Theo Ủy ban Nhân dân huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu, trên địa bàn huyện vừa xuất hiện thêm hai ổ dịch tả lợn châu Phi tại hai xã vùng thấp là Căn Co và Nong Hẻo.
Đây là huyện thứ hai của tỉnh Lai Châu xuất hiện dịch tả lợn châu Phi sau huyện Tam Đường.
Sau khi có hai hộ gia đình ở hai xã Căn Co và Nong Hẻo xuất hiện lợn chết bất thường sau ốm, cơ quan chức năng huyện Sìn Hồ đã lấy mẫu gửi về Trung ương để xét nghiệm.
Và xác định cả hai mẫu dương tính với dịch tả lợn châu Phi.